Số hóa tại Sở Kế hoạch và Đầu tư thành phố Hà Nội. Dự kiến phiên tòa phúc thẩm sẽ diễn ra trong 3 ngày từ ngày.

thế thôi không có bị trần thương gì hết sợ là bọn anh không có làm việc tới

lúc mà sự việc mà mình bị đánh á mình có dây chuyền trong người không có đeo lên người không
Phát hiện và xử lý các đối tượng để răn đe. Rạng sáng ngày 5 tháng 7, Công an phường.
mà cái việc mà mình bị bắt mất có mất dây chuyền hay là như vậy là có đúng không
Việc làm ăn, chủ cơ sở kinh doanh cũ nơi hai cô gái này làm việc đã nhờ một nhóm thanh niên hăm dọa và dùng vũ lực hành hung hai cô gái. Do quá hoảng sợ, hai cô gái nghĩ ra cách báo án mình bị cướp tài sản để nhờ cơ quan công an sớm can thiệp, bắt giữ nhóm người trên. Rồi lúc đấy em bảo là cướp cái dây chuyền nhưng mà thật sự không phải, tại vì lúc đấy em cũng sợ quá, tại vì mấy anh hăm dọa như thế là bọn em sợ là bên công an mình, tại vì nó đánh bọn em có thế thôi, không có bị chấn thương gì hết, sợ là bọn anh không có làm việc tới, nên tụi em mới lấy lý do để mà báo lên á. Lúc mà sự việc mà mình bị đánh á, mình có dây chuyền trong người không, có đeo trên người không? Dạ không. Không có đúng không? Dạ. Là cái việc mình bị báo mất dây chuyền hay là như vậy là có đúng không? Dạ không, dạ tại vì lúc đó em loãng quá, với lại có một người dân em không nhớ mặt đi ngang á, nói là tụi em phải la lên đó là hô lên đó là mất tài sản á, công an mới can thiệp.
Tại cơ quan công an.
Nhóm đối tượng này khai nhận mục đích đe dọa đánh đập hai người trên chỉ vì muốn cả hai quay về làm việc tại cơ sở cũ chứ không có mục đích cướp tài sản.
Công an phường Hòa Minh đang củng cố hồ sơ để xử lý hành chính đối với 4 người nam về hành vi xâm hại sức khỏe của người khác.
Còn riêng đối với hai người nữ thì công an phường cũng đang củng cố hồ sơ và sẽ xử lý hai người này theo cái điểm C khoản 3.
Điều 7 của Nghị định 144 năm 2021 về cái hành vi là cố ý tố giác báo tin giả đến cơ quan tổ chức có thẩm quyền với mức phạt từ 2 tới 3 triệu đồng.
Người có hành vi cố ý tố giác, báo tin giả về tội phạm thì tùy tính chất, mức độ vi phạm mà bị xử lý kỷ luật, xử phạt vi phạm hành chính, thậm chí bị truy cứu trách nhiệm hình sự và có thể phải bồi thường thiệt hại.
Cho người bị thiệt hại do hành vi cố ý tố giác, báo tin giả. Do vậy, cơ quan công an đề nghị người dân cần nghiêm chỉnh chấp hành các quy định của pháp luật, tránh những hệ lụy đáng tiếc có thể xảy.
Tại tỉnh Cao Bằng, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Cao Bằng vừa bắt được đối tượng truy nã Hà Thị Bích, trú tại phường Sông Hiến, thành phố Cao Bằng. Bích bị truy nã về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo hồ sơ vụ việc, vào ngày 21 tháng 10 năm 2018, do quen biết từ trước nên Bích đã đến một cửa hàng.
Tại tổ 27 phường Hợp Giang, thành phố Cao Bằng, mượn chủ cửa hàng điện thoại để liên lạc. Khi mượn được tài sản, Bích tắt nguồn máy và đem bán được 4,5 triệu đồng để tiêu xài cá nhân, sau đó trốn khỏi nơi cư trú.
Đến ngày 8 tháng 7 năm 2022, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Cao Bằng phối hợp với công an tỉnh Thái Nguyên bắt được Bích khi đang lẩn trốn tại phường Đồng Tiến, thành phố Phổ Yên, tỉnh Thái Nguyên. Tại cơ quan công an, Bích đã thừa nhận hành vi phạm tội.
Liên quan đến vụ 4 người tắm biển bị đuối nước xảy ra vào chiều tối ngày hôm qua tại bãi tắm Mỹ Á, thị xã Đức Phổ, tỉnh Quảng Ngãi, cho đến sáng nay, lực lượng cứu hộ đã vớt được thi thể một người, còn một người hiện mất tích, lực lượng cứu hộ đang tập trung tìm kiếm.
Nhóm 4 người bạn tắm biển xảy ra đuối nước, người dân gần đó đã phát hiện ra cứu được hai người gồm Nguyễn Quốc Vương và Hoàng Nam Phước đưa vào bờ và đưa đi cấp cứu tại bệnh viện Đa khoa Đặng Thùy Trâm.
Sáng nay, thi thể Lê Thanh Quang được tìm.
Thấy riêng anh Nguyễn Thành Được hiện vẫn mất tích, lực lượng cứu hộ, cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh đang tiếp tục tìm kiếm.